Tục mở rộng điều tra để xử lý vụ án theo quy định của pháp luật. Chứa chấp việc sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, 5 đối tượng gồm Đỗ Quế Vũ, Phạm Nguyễn Minh Nhật, Nguyễn Thị Cẩm Nhung, Trần Đức Nhân và Mai Việt Tiến cùng chú tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Vĩnh Cửu khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ. Ngoài ra, Phạm Thị Hân quê ở Đồng Tháp bị cơ quan công an xử phạt vi phạm hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy. Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Vĩnh Cửu bắt quả tang Nhật, Nhung, Nhân, Tiến và Hân đang tụ tập sử dụng ma túy tại cơ sở lưu trú ở xã Hiếu Liêm do Vũ quản lý. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 0,34 gam ma túy loại ketamin, một đĩa sứ, một loa, một đèn laser. Qua test nhanh, 5 trên 5 đối tượng dương tính với chất ma túy. Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Văn Minh, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Phúc Lâm Trung, xã Phúc Lâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội về tội đánh bạc. Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Trọng Hà, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại 38B Lương Sử C, phường Văn Chương, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Và đối tượng Đặng Văn Tích, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Yên Nhân, xã Tiền Phong, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội, phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cũng về tội đánh bạc. Dù với